Hôm qua ngày 4 tháng 9, Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal.
Đã có cuộc gặp kéo dài gần một giờ tại Berlin.
Trong đó thảo luận về tình hình quân sự, nhân đạo và kinh tế ở Ukraine.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Đức bày tỏ sự tôn trọng đối với Ukraine, quốc gia Đông Âu thân phương Tây.
Và nhấn mạnh Berlin cam kết hỗ trợ Kiev không chỉ về quân sự mà còn về chính trị, tài chính và viện trợ nhân đạo.
Theo Thủ tướng Đức, điều quan trọng là phải lập kế hoạch tái thiết Ukraine ngay bây giờ.
Thủ tướng Denis Shmyhal là quan chức cấp cao đầu tiên của Ukraine đến thăm Berlin trong nhiều tháng qua.
Ông nhấn mạnh Đức đã có những động thái lớn trong việc hỗ trợ vũ khí cho Ukraine.
Song Kiev cần nhiều hơn thế từ Berlin, bao gồm cả xe tăng chiến đấu hiện đại như Leopard 2 của Đức.
Dự kiến ông Shmyhal cũng sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Đức Frank Walter.